Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển Thùy Tiên.
Ở số 75 đường Nây Đia, phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện công ty sản xuất nhiều khẩu trang y tế vi phạm.
Như vi phạm quy định về điều kiện kinh doanh trang thiết bị y tế, vi phạm về sản xuất trang thiết bị y tế.
Sau khi lập biên bản, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Buôn Ma Thuột đã thu giữ 20 thùng.
Với 50.000 khẩu trang y tế kháng khuẩn của công ty này trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.